Cao tuổi, khoảng 11% dân số. Theo dự báo của Liên Hợp Quốc, đến năm 2030, số người cao tuổi chiếm 17% dân số và con số này tăng lên 25% vào năm 2050.
Như vậy, Việt Nam sẽ thuộc top 10 nước có tốc độ già hóa dân số nhanh nhất trên thế giới sau 30 năm nữa.
Theo nghiên cứu của Bệnh viện Lão khoa Trung ương năm 2016, trong số 610 cụ trên 80 tuổi tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Trung bình một người cao tuổi mắc 6,9 bệnh, 33,6% lâm vào cảnh góa bụa, 8,2% cụ phải sống một mình.
Chỉ 17,7% sống với vợ hoặc chồng.
Thu nhập trung bình của các cụ là 537,9 nghìn đồng một tháng, chủ yếu từ nguồn bảo trợ xã hội hoặc lương hưu.
Trong số này, chỉ 62,79% số cụ có bảo hiểm y tế, 27,97% cần sự trợ giúp trong các hoạt động cơ bản như vệ sinh cá nhân.
Mặc quần áo, đi vệ sinh, di chuyển, đại tiểu tiện không tự chủ, ăn uống.
Cũng theo nghiên cứu này, có đến 90% số người cao tuổi cần sự trợ giúp trong các hoạt động thường ngày.
Nhu cầu về nhà dưỡng lão, trung tâm chăm sóc người cao tuổi ngày càng lớn.
Có ba nhóm chính cần đến nhà dưỡng lão.
Thứ nhất là những người cao tuổi có con cái định cư ở nước ngoài hoặc đi làm xa.
Nhóm thứ hai vẫn sống cùng con cháu nhưng mong muốn tham gia mô hình dưỡng lão để có cơ hội gặp gỡ, giao lưu với những người cùng độ tuổi.
Nhóm thứ ba là những người già bị bệnh mạn tính, sức khỏe yếu, không còn minh mẫn nên phải có người hỗ trợ toàn diện.
Nhu cầu thực tế lớn, nhưng để có một trung tâm dưỡng lão hoạt động hiệu quả là điều không đơn giản.
Hiện cả nước mới có hơn 400 trung tâm dưỡng lão, trong đó một nửa theo mô hình bảo trợ xã hội, còn lại theo mô hình tư nhân.
Trung tâm chăm sóc người cao tuổi Nhân Ái là một trong những trung tâm ra đời khá sớm tại Hà Nội.
Cách đây 12 năm, nắm bắt nhu cầu thực tế chăm sóc người cao tuổi.
Những người lãnh đạo của Trung tâm chăm sóc người cao tuổi Nhân Ái đã nghiên cứu và đưa trung tâm này vào hoạt động.
Đi cùng với những nỗ lực của cán bộ nhân viên trung tâm là sự gắn kết yêu thương của các thành viên đang sinh sống mỗi ngày tại mái nhà thứ hai này.
Công việc, mọi vấn đề về chăm sóc các cụ chúng tôi cũng đã quen rồi và chúng tôi cũng đều có thể khắc phục được các cái vấn đề mà khó khăn trong các hoạt động chăm sóc. Do đặc tính là đối tượng chăm sóc là người cao tuổi và những người là người ta cao tuổi có bệnh. Thế thì chúng tôi đến nay thì chúng tôi cũng đã làm quen được với các cụ và cũng đã có những cái chuyên môn sâu để có thể là hỗ trợ các cụ và cũng như là xử lý ứng phó những tình huống kịp thời trong vấn đề chăm sóc.
Cái còn lại thì chúng tôi cũng còn lại thì là một số những khó khăn trong cái vấn đề về đặc thù của lĩnh vực nghề nghiệp thôi.
Thì cái đó thì mỗi một ngành đều có những khó khăn nhất định, nên là chúng tôi cũng đều có những biện pháp để mà giải quyết những khó khăn đấy để đảm bảo cái hoạt động chăm sóc của mình được ổn định và phát triển.
Thực ra là các cơ quan quản lý nhà nước hiện nay mà trực tiếp là các sở lao động thương binh xã hội, các phòng lao động thương binh xã hội và các sở cũng rất là quan tâm đến những mô hình này.
Và cũng thường xuyên cũng có những cái động viên thăm hỏi các cụ, cũng như có những cái thường xuyên là có cái động viên cho chúng tôi và cũng rất là ủng hộ chúng tôi trong tạo mọi điều kiện để cho chúng tôi hoạt động.
Mỗi người cao tuổi nơi đây đến từ những ngôi nhà nhỏ khác nhau, hoàn cảnh khác nhau, người khỏe, người yếu, nhưng họ đều có chung một mục đích.
Đó là sống tiếp những ngày của cuộc đời một cách vui vẻ.
Hòa đồng với những người bạn già.
Ngồi thảnh thơi chơi cờ, nghe đọc báo hay cùng nhau chơi các trò chơi, những việc làm tưởng chừng đơn giản đó giúp cho các cụ thêm niềm vui trong cuộc sống.
Rất vui là ở đây có bạn cùng tuổi và các cháu ở nhà thì nó đi làm cả.
Thầy không có ai ở nhà, thằng cháu nó gửi vào đây.
Vào đây thì bắt đầu buồn nhưng mà sau vui.
Hoạt động chăm sóc của trung tâm thực hiện theo hình thức.
hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Giờ là sự kết hợp giữa phương pháp chăm sóc hiện đại và truyền thống nhằm tạo cho người cao tuổi một môi trường sống, sinh hoạt thuận tiện nhưng lại rất ấm cúng và thấm đậm tình người.
Bà Nguyễn Thị Thành ở Hà Nội là một trong số các cụ sinh sống lâu năm tại trung tâm chăm sóc người cao tuổi Nhân Ái.
Năm gắn bó với trung tâm, vui có, buồn có.
Song với bà, những người bạn tại trung tâm này cũng đã dần trở thành người nhà.

Ngày Tết, bà.
Cũng lựa chọn ở lại đây ăn Tết cùng các con, các bạn già nơi đây.
Tôi bị tai biến liệt nửa người em ạ.
Nhà mượn người nhưng mà không phù hợp với mình.
Tôi được biết đây có bạn nằm đây giới thiệu tôi vào đây.
Nói thật với cô là ăn uống thì rất hay.
Hay ở chỗ là nó dàn đều trong ngày chứ không như ở nhà nhà mình.
Đấy là cái đầu tiên.
Cái thứ hai nữa là ngủ nghê chơi bời vui chơi của anh chị em dưỡng lão đều được ra ngoài sân và hội trường. Và ngoài cái giờ đó thì thưa cụ ăn cơm xong.
Với các điều dưỡng viên của Trung tâm chăm sóc người cao tuổi Nhân Ái.
Việc chăm sóc các mẹ, các bố, cách gọi thân thương họ dành cho các cụ đến đây sinh sống.
Giống như cách họ sẻ chia yêu thương cho người thân trong gia đình.
Cũng chính môi trường trong lành và thân thiện này đã níu chân anh điều dưỡng viên Tsuchihashi Masayuki ở lại đây làm việc.
Tôi rất yêu quý đất nước và con người Việt Nam.
Khi đến đây làm việc, tôi thấy cơ sở chăm sóc tại các viện dưỡng lão của Việt Nam còn đơn giản.
Chưa đáp ứng đầy đủ nhu cầu chăm sóc điều dưỡng, song rất thân thiện.
Tôi hy vọng thời gian làm việc ở đây sẽ góp phần nâng cao kỹ năng chăm sóc người cao tuổi của các bạn điều dưỡng nơi đây.
Không chỉ trung tâm chăm sóc người cao tuổi Nhân Ái là địa chỉ tin cậy cho nhiều gia đình.
Gửi gắm người thân mà nhiều trung tâm khác tại Hà Nội cũng đang hoạt động khá hiệu quả. Viện dưỡng lão.
Diên Hồng là một trung tâm lựa chọn mô hình gần khu dân cư làm nơi sinh hoạt chung cho các cụ.
Thành lập trung tâm và hoạt động trung tâm thì nó bắt nguồn từ cái chính từ cái nhu cầu của cá nhân.
Trước khi thành lập trung tâm thì gia đình tôi cũng phải chăm sóc một bà cụ.
Quá trình chăm sóc thì cũng rất là vất vả, rất mong có một cái dịch vụ ở gần mình và có một cái chất lượng dịch vụ tốt.
Lúc đấy thì khoảng năm 2010 thì chúng tôi cũng không tìm thấy được cái dịch vụ nào.
Sau khi mà chăm sóc cụ và đến khi cụ mất đi thì tôi cũng muốn là mình mở ra một cái dịch vụ như thế để phục vụ cho người có nhu cầu giống như mình.
Tới thì dự định của chúng tôi là mở thêm cơ sở.
Bởi vì thực ra thì cũng muốn làm sao cho phục vụ được các cụ cũng giống như các trường mầm non ấy.
Thì cũng có một cái bán kính phục vụ nhất định thôi.
Tôi cũng muốn là rút lại cái khoảng cách giữa các cơ sở của mình.
Đối với cả khách hàng để phục vụ được số đông nhiều hơn thì đồng thời cũng.
Cũng rất mong muốn là mở thêm những cái dịch vụ để làm sao cho đạt được mục đích là các cụ sống ở đây được an toàn hơn này.
Được mạnh khỏe hơn và được hạnh phúc hơn.
Thì cũng chỉ có ba ý đấy thì chúng tôi rất là muốn để thay đổi cái chất lượng dịch vụ của mình.
Tuy không rộng rãi về diện tích, song viện đã bố trí hợp lý các khu nghỉ ngơi, sinh hoạt cho các cụ.
Chăm sóc bằng tình yêu chính là điều khiến các cụ cảm thấy gắn bó với nơi đây.
Tôi vào đây được là 3 năm rồi.
Và tôi cảm thấy.
Cuộc sống ở đây là nó ổn định.
Và đây chính là con gái tôi thì nó cũng đã đặt thành vấn đề rồi.
Nếu ở nhà.
Thì chú nó đi làm suốt.
Tôi ở nhà lủi thủi mình.
Ngã xong chả ai biết.
Thế thì vào đây.
Thì như thế sao có cái tập thể già.
Thế và cuối cùng là.
Là nó đỡ cô đơn.
Tôi cứ nghiệm là vào đến đây tôi vui hơn nếu mà được ở nhà.
Tết này tôi cũng dự định tức là cứ ở đây ăn Tết.
Về một tí thôi.
Thắp hương bàn thờ tổ tiên xong lại quay vào đây.
Gắn bó với trung tâm từ những ngày đầu thành lập.
Chị Vũ Thị Huệ, điều dưỡng trưởng Trung tâm dưỡng lão Diên Hồng cho biết.
Chính sự thương cảm đối với các cụ nơi đây.
Đã khiến chị thay đổi suy nghĩ.
Từ chỗ đến đây làm việc.
Chị coi đây như là gia đình thứ hai của mình.
Coi các cụ như ông bà mình.
Chính điều đó đã kết nối trái tim từ những người xa lạ thành người thân thiết, gắn bó.
Ban đầu thì mình cũng đến xin việc như những bạn khác thôi.
Mình cần một công việc để nuôi sống gia đình và bản thân.
Nhưng sau thời gian gắn bó thì mình thấy yêu công việc này.
Và muốn gắn bó.

Làm đây cũng được hơn 4 năm rồi.
Việc chăm sóc người già và tất cả những việc liên quan đến con người.
Thì đều rất là phức tạp và thực tế là nó rất vất vả.
Nhưng mà vì sống cùng với các cụ và chăm sóc các cụ.
Thì mình thấy các cụ rất là gần gũi.
Giống như mình đặt địa vị giống như con cháu trong gia đình mà chăm cho ông bà ấy.
Kể cả mình có nghỉ một ngày, 2 ngày thì cũng khi mà cũng rất là thấy nhớ.
Và khi đi làm thì cũng muốn chạy lên để chào hỏi các cụ luôn.
Tức là nó giống như kiểu là cái sợi dây gắn bó.
Khiến mình cảm thấy nó gần gũi và thấy yêu cái nghề này.
Thường hầu hết các cụ ở đây thì cũng đều là thường.
Ví dụ như là không có vợ hoặc không có chồng.
Hoặc là con cái đi làm xa không chăm được.
Hoặc cũng có thể là cũng có nhiều cụ là nhu cầu họ muốn.
Cụ muốn vào đây để có bạn bè đồng trang lứa để tâm sự nói chuyện.
Thì với những cụ mà gọi là chung là neo đơn ấy.
Thì thường thì tâm lý các cụ cũng thời gian đầu rất là buồn chán và thấy lạ lẫm.
Thì thường thì bọn em sẽ phải chăm nói chuyện với các cụ hơn.
Rồi chăm hỏi han, quan tâm chăm.
Khiến cho các cụ cảm thấy như gần gũi giống như gia đình mình ấy.
Trên địa bàn Hà Nội hiện có 3 trung tâm bảo trợ xã hội, nơi có thể chăm sóc người cao tuổi.
Tuy nhiên, không chỉ hạn chế về nhân lực, cơ sở vật chất tại các trung tâm khá nghèo nàn.
Thiếu dụng cụ tập phục hồi chức năng.
Trong khi nguồn ngân sách nhà nước dành cho công tác chăm sóc sức khỏe, đời sống người cao tuổi còn hạn hẹp.
Thì xu hướng xã hội hóa, vận động tư nhân thành lập trung tâm dưỡng lão.
Tham gia chuỗi dịch vụ chăm sóc người cao tuổi là tất yếu.
2 năm vừa qua chăm sóc thì nó cũng đã cho chúng tôi rất là nhiều những cái tích lũy.
Cũng như nhiều những cái trải nghiệm và nhiều những cái kinh nghiệm để chúng tôi có thể đúc kết lại.
Và có thể rút kinh nghiệm cho những việc phát triển năm tới.
Thì với một cái xu thế xã hội hóa sẽ già hóa dân số.
Mà nhất là khi mà Việt Nam đang rất là nhanh chóng bước vào cái thời kỳ già hóa dân số.
Thì chúng tôi cũng có một cái sự chuẩn bị cho mình trong cái hướng phát triển để mở rộng cái hệ thống chăm sóc này.
Bởi vì 12 năm qua thì cái mô hình của chúng tôi cũng đã chứng minh được.
Cái tính thiết thực, tính cần thiết và hữu ích đối với các cụ.
Mà bản thân các cụ và cũng như gia đình là cái người mà trải nghiệm nhiều nhất.
Họ cảm thấy gắn bó với trung tâm.
Hiện nay tại trung tâm chúng tôi thì đa phần các cụ đều là gắn bó lâu năm.
Có những cụ đã ở với chúng tôi từ ngày thành lập đến nay là hơn 12 năm và cụ đã hơn 100 tuổi.
Mặc dù hiện nay công tác chăm sóc người cao tuổi tại các trung tâm.
Viện dưỡng lão tư nhân đã cố gắng đáp ứng nhu cầu đa dạng của các gia đình có người cao tuổi.
Song thực tế, nhiều cơ sở vẫn còn thiếu các thiết bị y tế chăm sóc chuyên dụng.
Mà thường kết nối thông qua các hệ thống y tế.
Bên cạnh đó, tâm lý đưa cha mẹ vào các trung tâm, viện dưỡng lão vẫn còn e ngại trong xã hội.
Vì thế, với các trung tâm viện dưỡng lão,
Việc nâng cao dịch vụ chăm sóc người cao tuổi sẽ cần phải được nâng lên một bước.
Không chỉ về mặt chăm sóc điều dưỡng mà cần nâng cao công tác chăm sóc y tế cho các cụ.
Tuy nhiên, dù là trung tâm bảo trợ xã hội hay trung tâm chăm sóc xã hội hóa.
Thì mục tiêu chính vẫn là đem lại những vệt màu tươi sáng.
Cho các cụ, những người đã một đời cống hiến cho mọi người và xã hội.
Có thể nói trong bối cảnh già hóa dân số.
Việc xã hội hóa dịch vụ dưỡng lão, đa dạng hóa mô hình dưỡng lão.
Khuyến khích phù hợp với từng đối tượng người cao tuổi là hoàn toàn phù hợp với nhu cầu thực tế.
Nhất là tại các đô thị lớn.
Việc nhân rộng các mô hình dưỡng lão với sự khuyến khích.
Quản lý hiệu quả của các cơ quan quản lý nhà nước là rất cần thiết.
Trên nguyên tắc yêu thương cho đi là yêu thương còn mãi.
Và đến đây, thời lượng của tạp chí Lao động Xã hội cũng đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình này tuần sau.